Ngày 5 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Krông Bông, Đắk Lắk đã ký quyết định kỷ luật hai cán bộ lãnh đạo chủ chốt của xã Yang Mao.
Vì buông lỏng quản lý để doanh nghiệp chặn dòng suối Crongbong nuôi cá tầm trái phép.
Cụ thể, hai cán bộ lãnh đạo xã bị kỷ luật là đồng chí Trần Mậu Quyết, bí thư đảng ủy xã và Idrai Mờ Rang.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Iang Mao. Cả hai bị kỷ luật với hình thức khiển trách.
Lý do hai cán bộ lãnh đạo xã Iang Mao bị kỷ luật là do không nắm bắt kịp thời để cho doanh nghiệp Nguyễn Văn Toản.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh tự ý xây dựng 24 hồ nuôi cá, trong đó 9 hồ thả nuôi 16.000 con cá giống, 10 hồ đang xây dở.
Để có nước nuôi cá tầm, doanh nghiệp Nguyễn Văn Toản đã cho xây một đập dâng kiên cố bằng bê tông dài 20 mét.
Chắn ngang khu vực đầu nguồn lòng suối Crong Bông và một con kênh bằng bê tông dài 200 mét.
Dẫn nước từ đập dâng vào khu vực hồ nuôi cá.
Vì dòng chảy suối Crong Bông bị điều chỉnh khiến nhiều khu vực hạ suối Crong Bông bị cạn kiệt nước.
Gây khó khăn cho sinh hoạt, sản xuất của hàng trăm hộ đồng bào dân tộc thiểu số tại địa phương.
Đặc biệt, trang trại nuôi cá tầm của ông Nguyễn Văn Toàn chưa có hệ thống xử lý nước thải chăn nuôi.
Mà vẫn xả trực tiếp nước thải ra suối Ea Tông, gây mùi hôi tanh khiến người dân bức xúc.